Tinh thần, bản lĩnh người chiến sĩ công an nhân dân. Trong phần tiếp theo của bản tin, cơ quan chức năng Hà Nội phá thành công đường dây đánh bạc qua mạng, thu giữ số lượng lớn tiền mặt.
Khả năng giải tán Hạ viện vào ngày 14 tháng 10 tới để tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn tại Nhật Bản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc, đánh bạc và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, bắt giữ 18 đối tượng có liên quan, thu giữ một số lượng lớn tiền mặt, số lượng trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng, phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản, hơn 21.000 sim điện thoại, 13 ô tô cùng với nhiều máy móc trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng, cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội, đang điều khiển xe máy, phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn gốc số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan, trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1989, trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội, được xác định là đối tượng cầm đầu. Khi người chơi nạp tiền thì bọn em chơi thì người chơi chơi với nhau, người chơi với nhau thì bọn em sẽ ăn tiền phế phần trăm trên người chơi đặt cược. Khi người chơi nạp tiền thì tụi em sẽ chuyển cái thẻ đấy sang cho đối.

Là âu thuyền và cảng cá lớn nhất khu vực miền Trung.
Công tác phòng cháy chữa cháy tại đây là một vấn đề hết sức quan trọng được đặt ra.
Cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức để bảo vệ tài sản.